Để bảo đảm cung ứng các mặt hàng lương thực thực phẩm thiết yếu phục vụ cho người dân dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019.
Thành phố Hồ Chí Minh đã kết nối cung cầu với các địa phương nhằm bảo đảm nguồn cung hàng hóa và ổn định giá cả thị trường.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Dự kiến lượng hàng chuẩn bị cho mùa Tết Kỷ Hợi 2019 tăng 13,2 đến 16,9% so với kế hoạch thành phố giao.
Và tăng 23 đến 36% so với kết quả thực hiện Tết Mậu Tuất 2018.
Trong đó, lượng hàng hóa lương thực, thực phẩm thiết yếu cung ứng tiêu dùng cho người dân.
Chủ yếu từ ba nguồn chính, gồm các doanh nghiệp tham gia chương trình bình ổn thị trường.
Các chợ đầu mối, các đơn vị khác, v.v.
Chủ yếu là sản phẩm ở các loại cây ăn trái, cây ăn quả.
Thí dụ như là tôi nói là đặc sản là đó là bưởi da xanh Bến Tre là đặc sản nhất.
Hay là dừa của Bến Tre đặc sản nhất, hay là hoặc chôm chôm Bến Tre.
Và các cái loại cây ăn trái của Bến Tre thì phải nói là nổi tiếng.
Và chúng tôi cũng muốn là đây có điều kiện để chúng ta quảng bá ra.
Tại Thành phố Hồ Chí Minh cũng như là trong thị trường trong nước và nước ngoài.
Đặc biệt, năm nay nhiều doanh nghiệp trên địa bàn thành phố còn mở rộng thị phần.
Và mạng lưới phân phối với các tỉnh trong cả nước để bổ sung thêm nguồn hàng.
Đáp ứng tốt nhu cầu mua sắm của người dân.
Chương trình kết nối cung cầu với các địa phương như Đồng Nai, Bình Dương, Lâm Đồng.
Bến Tre, Đồng Tháp, An Giang để cung ứng hàng hóa phục vụ Tết.
Cung cấp đầy đủ các nguồn hàng cho người tiêu dùng trong dịp Tết.
Và tới ngày hôm nay thì chúng tôi đã nhận được cái cam kết của các doanh nghiệp.
Bán hàng bình ổn là bảo đảm được nguồn cung về mặt số lượng cũng như là giữ ổn định giá cả.
Cái thứ hai nữa là bên cạnh cái việc có đầy đủ nguồn cung thì chúng tôi cũng phối hợp.
Với các cái sở ngành có liên quan theo cái chức năng được phân công.
Tăng cường cái kiểm soát, bảo đảm cái chất lượng sản phẩm, bảo đảm cái vệ sinh an toàn thực phẩm.
Hiện nay, các hệ thống siêu thị, trung tâm thương mại, cửa hàng tiện lợi trên địa bàn thành phố.
Cũng đã xây dựng kế hoạch chuẩn bị nguồn hàng hóa phục vụ Tết.
Với số lượng tăng từ 2 đến 3 lần so với tháng thường.
Bên cạnh đó, trong 2 tháng cận Tết, nhằm kích thích mua sắm tiêu dùng.
Doanh nghiệp trên địa bàn sẽ thực hiện hơn 1.500 đợt khuyến mãi.
Tập trung vào các mặt hàng như nước giải khát, bánh, kẹo, mứt, quần áo, vân vân.